Tiếp tục chương trình làm việc của kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Chiều nay Quốc hội tổ chức thảo luận tại tổ về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều.
Của luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Đa số các ý kiến tại tổ cơ bản nhất trí với các quy định trong dự thảo luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Dự thảo lần này bổ sung điều kiện để quyết định đơn phương miễn thị thực các quy định về thị thực điện tử.
Bảo đảm đầy đủ, rõ ràng, minh bạch, chặt chẽ.
Xung quanh ý kiến đối với 16 khu kinh tế ven biển ở trong đất liền.
Cần được áp dụng chính sách miễn thị thực cho người nước ngoài nhập cảnh.
Tương tự như đối với các khu kinh tế cửa khẩu mà không phải kèm theo điều kiện.
Còn các khu kinh tế ven biển thuộc huyện đảo thì quy định rõ điều kiện.
Một số đại biểu cho rằng quy định như vậy không có lợi về an ninh quốc phòng.
Nhất là trong tình hình tội phạm quốc tế có nhiều diễn biến phức tạp như hiện nay.